Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Tổng Công ty Bưu điện Việt Nam đã tổ chức lễ công bố quyết định số 45/2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Và khai trương dịch vụ tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính công ích.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Theo quyết định số 45/2016 QĐ-TTg, tổ chức cá nhân có thể lựa chọn sử dụng một trong ba dịch vụ.
Gửi hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính, nhận kết quả giải quyết thủ tục hành chính, gửi hồ sơ và nhận kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Việc nhận hồ sơ của tổ chức cá nhân được thực hiện tại các điểm phục vụ của Tổng công ty Bưu điện Việt Nam hoặc tại địa chỉ mà tổ chức cá nhân yêu cầu.
Điều này sẽ góp phần giảm tải công việc cho các cơ quan hành chính, tăng cường sự công khai minh bạch trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Đồng thời tiết kiệm chi phí, thời gian cho người dân và các tổ chức doanh nghiệp.

đồng thời tiết kiệm chi phí thời gian cho người dân và các tổ chức doanh nghiệp
điều này sẽ góp phần giảm tài công việc cho các cơ quan hành chính tăng cường sự công khai minh mạch trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính
đồng thời tiết kiệm chi phí thời gian cho người dân và các tổ chức doanh nghiệp
điều này sẽ góp phần giải quyết thủ tục hành chính tăng cường sự công khai minh mạch trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính